nếu mà tổng cái thanh toán nó cao lên

Đồng thời tạo ra kẽ hở như đã nói đó là khiến cho doanh nghiệp có thể tùy ý ghi giá mua giá bán khác nhau để mà nhằm mục tiêu trốn thuế. Trong khi đó chúng ta lại.

pháp luật cần phải nhận diện để đưa nó vào quy định
Nhưng mà chúng ta có thể bổ sung quy định là buộc các cái thanh toán là phải thông qua ngân hàng như đã nói. Khi thông qua ngân hàng thì chắc chắn là ngân hàng.

Nước phát triển. Hơn nữa đó, về mặt cơ sở công nghệ đó, chúng ta cũng phải tiến tới cái chuyện.
Mà bắt kết nối giữa các cái máy tính.
Tính tiền của người bán.
Với các cái ngân hàng.
Với cơ quan thuế.
Để nó tạo một sự liên thông trực tiếp.
Không có cái chuyện mà hai dữ liệu.
Và nó hiển thị đồng thời theo gian thực luôn.
Thì như vậy là cơ quan thuế sẽ phải ngồi ở chỗ.
Mà kiểm soát được quá trình mua bán với giá thực.
đây cũng là một giải pháp rất quan trọng
Công nghệ mà chúng ta hoàn toàn có thể làm được.
Chỉ vấn đề là bổ sung trong quy định pháp luật thôi.
Cái thứ ba nữa là chúng tôi cho rằng là.
Cần phải tăng cái quyền điều tra thuế.
Cho cơ quan thuế, cho phép họ là đóng giả, đóng vai.
Thu thập bằng chứng.
Để lấy bằng chứng kể cả ghi âm, chụp ảnh, quay phim đó.
Để đấu tranh với cơ quan, với cái người bán.
Với cơ quan sản xuất kinh doanh.
Là anh đã thực hiện cái việc hai giá này.
Và coi đó là bằng chứng.
Đủ tư cách pháp lý.
Để mà đưa ra kiện, để mà truy tố.
Và với mức chế tài phạt nặng.
Để thu hồi lại những khoản gọi là lợi bất chính.
Cộng với phạt để nghiêm khắc răn đe đó.
Thì chắc chắn là cái động lực để mà kiếm lời.
Của người bán sẽ giảm đi.
Còn đối với người mua, chúng tôi cho rằng là nên có cái khuyến khích.
Ví dụ như là bắt họ lấy giấy.
Gọi là cái phiếu đó, hóa đơn đỏ đó.
Một cách ghi giá đúng.
Và giá bán.
Càng cao thì họ.
Khi trúng xổ số đó.
Thì họ sẽ được lợi.
Thì vậy chúng ta sẽ kích thích cái lợi ích của người mua.
Vì như vậy nó sẽ tạo ra những cái xung đột lợi ích.
Để từ đó là kiểm soát, kiềm chế.
Và cuối cùng chúng tôi cho rằng là rất quan trọng.
Ở đây nữa là con thuế phải thực sự có trách nhiệm.
Không thể vì cái chuyện mà quan hệ tốt với doanh nghiệp.
Mà họ bỏ qua cái.
Cái gọi là công tác hậu kiểm.
Bỏ qua các cái gọi là cho phép.
Cũng như là các cái thủ.
Thủ đoạn nghiệp vụ đó.
Để mà phát hiện và đấu tranh với các cái.
Dạng tội phạm này.
Tóm lại chúng tôi cho rằng là đã đến lúc.
Chúng ta phải coi đây như là một cái hành vi mà.
Cực kỳ là.
Gây nhiều nguy hiểm.
Đặc biệt là cho cái thất thoát về ngân sách.
Cũng như là cho cái môi trường đầu tư.
Cạnh tranh lành mạnh.
Để mà thực hiện một sự gọi là lành mạnh hóa môi trường đầu tư kinh doanh.
Cũng như là tăng nguồn thu ngân sách.
Và đảm bảo cái sự công bằng lợi ích.
Để mà từ đó có sự nhận diện về pháp lý.
Thay đổi về nhận thức, thay đổi về công thức công nghệ.
Phương thức công nghệ và tuyên truyền.
Để mà giúp cải thiện.
Dẫn đến chấm dứt cái tình trạng này.
Vâng, rõ ràng là chúng ta cần phải có.
Những cái chính sách, những cái quy định.
Cụ thể hơn, chặt chẽ hơn để tránh những cái lỗ hổng.
Từ đó thì giảm những cái thất thu thuế.
Đối với cái mặt hàng.
Buôn bán xe gắn máy và cũng đem lại.
cái lợi ích lớn hơn cho người tiêu dùng
Thậm chí chúng tôi cho rằng là nên có chế độ thưởng.
Cơ quan thuế mà đấu tranh tốt, thu được.
Trích phần trăm cho họ.
Để họ nhận được cái phần thưởng xứng đáng.
Để đầu tư tiếp cho các cái hoạt động chống thuế như vậy.
Điều đó là hoàn toàn chúng tôi cho rằng là.
Hợp pháp và cần phải làm.
Vâng, cần nhiều hoạt động khuyến khích hơn để mang lại lợi ích cho người dân.
Cùng chung tay đẩy lùi cái tình trạng này.
vâng một lần nữa thì xin cảm ơn tiến sĩ nguyễn minh phong
Với những phân tích rất cụ thể và sâu sắc.
cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay